Hiện những trường hợp đang được cách ly tại đây sức khỏe ổn định, một số được lấy mẫu xét nghiệm và đều có kết quả âm tính với COVID-19. Và đến nay, tỉnh Đắk Lắk chưa ghi nhận trường hợp nào dương tính với COVID-19.
Việc làm thiết thực, những suất cơm nghĩa tình của Công an tỉnh Đắk Lắk trong mùa dịch đã để lại tình cảm và ấn tượng tốt đẹp trong lòng những người đến cách ly tại khu cách ly tập trung.
Tính đến thời điểm hiện tại, công an huyện Tam Dương đã thu giữ 4 xe ô tô các loại có xuất xứ từ Lào, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Đây là vụ buôn lậu xe ô tô đầu tiên từ nước ngoài vào Việt Nam mà công an tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện và triệt phá.
Tiếp theo sẽ là các thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Chu Thị Thanh Xuân, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại phường Hòa Hiếu, thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An, về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An là đối tượng Đinh Thị Thảo, sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú tại 16B Đường Thành.
Phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Nguyễn Sĩ Thuận, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xóm 10, xã Quỳnh Hậu, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.